Thưa quý vị, mới nhất sau vụ nam sinh rơi lầu ở Văn Phú Hà Đông do áp lực học hành.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng vừa ký ban hành kế hoạch nhằm khắc phục những hạn chế.
Khuyết điểm trong công tác phòng chống dịch COVID-19, đồng thời cho biết yêu cầu Hà Nội không để học sinh sinh viên học trực tuyến kéo dài.
Ngoài ra vừa đẩy mạnh công tác phòng dịch để học sinh quay lại học trực tiếp nhanh nhất.
Hà Nội yêu cầu không để học sinh sinh viên học trực tuyến kéo dài.
Cụ thể, vụ việc nam sinh trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam tử vong vì nhảy từ tầng cao xuống khiến dư luận bàng hoàng.
Đây cũng là hồi chuông báo động tới nhiều cha mẹ trong việc cần quan tâm hơn nữa đến tâm sinh lý của con ở lứa tuổi teen.
Ở giai đoạn từ trẻ con sang người lớn, trẻ vị thành niên thường rất khó để xác định bản thân mình là ai, muốn, đam mê gì.
Bởi trẻ đang ở trạng thái identity crisis.
Hay còn gọi là khủng hoảng về nhận diện bản thân.
Sự quá tải về thông tin và trách nhiệm phải gánh vác khi trở nên trưởng thành hơn.
Lo cho bản thân, gia đình, các mối quan hệ xã hội và các giá trị về văn hóa hay truyền thống của đất nước.
Quá nhiều thứ xảy ra, trong khi trung tâm cảm xúc Limbic System gần như quản lý tất cả các hoạt động của não bộ.
Chính điều này đã khiến cho hầu hết trẻ vị thành niên nảy sinh rất nhiều những suy nghĩ bồng bột và nguy hiểm.
Hiểu được tâm lý trẻ qua từng giai đoạn.
Cha mẹ có thể thấu hiểu hơn các hành vi của con.
Hiểu được các ngôn ngữ yêu thương, cha mẹ sẽ biểu đạt tình yêu thương đối với con theo cách mà con có thể cảm nhận được.
Sự ra đi đột ngột theo cách cực đoan nhất của nam sinh trên làm dậy sóng cộng đồng mạng.
Đây không phải lần đầu tiên hồi chuông cảnh báo vang lên về việc các bậc phụ huynh đè nặng áp lực chuyện học hành với con trẻ.
Nhiều người dùng mạng sau khi đọc xong đều bày tỏ sự tiếc thương đối với sinh mệnh ra đi khi còn quá trẻ của cậu nam sinh này.
Một bộ phận khác bắt đầu chỉ trích gia đình nạn nhân vì không có cách hành xử đúng mực mới khiến cậu gặp vấn đề về tâm lý và dẫn đến cái kết thương tâm.
Đứng trước vấn đề này, ngay lập tức Phó Chủ tịch Hà Nội đã yêu cầu không để học sinh, sinh viên học trực tuyến kéo dài.
Theo đó, kế hoạch ban hành nhằm bảo đảm vừa kiểm soát hiệu quả đại dịch, vừa khôi phục phát triển kinh tế xã hội, cải thiện và nâng cao đời sống nhân dân.
Nhanh chóng đưa thành phố chuyển sang trạng thái bình thường mới, bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của người dân, hạn chế đến mức thấp nhất các ca tử vong do COVID-19 và các nguyên nhân khác.
Về giáo dục, ông Chử Xuân Dũng chỉ đạo các đơn vị tiếp tục triển khai các biện pháp đảm bảo công tác phòng chống dịch tại các cơ sở giáo dục đào tạo khi học sinh sinh viên học trực tiếp.
Căn cứ vào tình hình dịch bệnh để tổ chức hình thức dạy học cho phù hợp, không để học sinh sinh viên học trực tuyến kéo dài, thường xuyên kiểm tra, đánh giá để hiểu rõ các tác động tiêu cực của việc học trực tuyến, đặc biệt là đối với trẻ nhỏ để có giải pháp kịp thời, kế hoạch nêu rõ.
Ngoài ra, các tổ chức, cơ quan, đơn vị, cơ sở sản xuất kinh doanh, khu, cụm công nghiệp, khu chế xuất, cơ sở giáo dục, cơ sở lưu trú xây dựng và tổ chức thực hiện hiệu quả kế hoạch phòng chống dịch gắn với phương án hoạt động, sản xuất, kinh doanh phù hợp với các cấp độ dịch tại các địa phương, đến tận xã phường, tổ dân phố và cập nhật kết quả đánh giá an toàn lên bản đồ an toàn COVID-19. Ủy ban nhân dân.
thưa ngành doanh tổ chức các tổ chức các cấp độ dịch gắn pet đồng bộ phòng chống dịch tổ chức các tổ chức các cấp độ dịch gắn pet đồng bộ phòng chống dịch gắn pet gắn pet gắn pet gắn pet gắn pet
Về nhiệm vụ giải pháp.
Hà Nội yêu cầu nâng cao hơn nữa trách nhiệm người đứng đầu của các đơn vị, địa phương, đảm bảo tính chủ động, linh hoạt, tự chịu trách nhiệm, thực hiện quan điểm thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo.
Đẩy mạnh phân cấp, phân quyền trong tổ chức thực hiện đi đôi với đảm bảo nguồn lực và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng y tế, các lực lượng tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ, đặc biệt là chỉ huy, điều phối, phối hợp tại chỗ để đáp ứng có hiệu quả giữa các lực lượng tại chỗ và lực lượng tăng cường khi cần thiết.
Xây dựng quy chế phối hợp liên ngành và điều phối nguồn lực trong tình huống dịch bệnh khẩn cấp cấp thành phố.
Phó Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội cũng yêu cầu tăng cường đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị, nhân lực cho lĩnh vực y tế, trong đó trọng tâm là nâng cao năng lực của hệ thống y tế dự phòng, hệ thống y tế cơ sở.
Trước đó báo chí cũng đã có phản ánh về tình trạng Hà Nội quá chậm trễ trong việc cho trẻ tới trường học trực tiếp, đặc biệt là bậc tiểu học và mầm non.
Theo đó, hiện đa số các hoạt động vui chơi, giải trí, thể dục thể thao ngoài trời đã được Hà Nội cho phép mở cửa trở lại.
Những khu vui chơi dành cho trẻ tại các trung tâm thương mại, công viên, phố đi bộ đã rất tấp nập.
Tuy nhiên, trái với cảnh tấp nập tại các khu vui chơi, các trường mầm non, tiểu học tại Hà Nội vẫn đóng cửa im lìm để phòng dịch.
Điều này khiến phụ huynh và giới chuyên gia có nhiều tâm tư, đặc biệt trong bối cảnh ngành y tế thành phố Hà Nội khẳng định dịch COVID-19 đã qua đỉnh.
Giới chuyên gia cho rằng Hà Nội nên kịp thời cho trẻ tới trường, không nhất thiết phải đợi tiêm vaccine.
Bởi việc trẻ em không được đến trường trong một thời gian dài sẽ gây ra các khiếm khuyết cả về thể chất lẫn tinh thần.
Khi các em không được tương tác với bạn bè, thầy cô, từ đó ảnh hưởng tới sự phát triển lâu dài, thậm chí khiến trẻ mắc bệnh trầm cảm.
Vụ việc thương tâm của nam sinh lớp.
10 tại Hà Nội một lần nữa nhắc nhở tất cả chúng ta về căn bệnh trầm cảm, nguy hiểm không kém dịch bệnh.
Tuổi dậy thì là quãng thời gian có nhiều thay đổi lớn về mặt tâm sinh lý.
Cần phụ huynh và nhà trường phải có sự vào cuộc, quan tâm sâu sắc và thấu hiểu con em mình.
Những câu hỏi khiến các bậc phụ huynh tự vấn sau vụ nam sinh lớp 10 ở Hà Nội rơi lầu.
Ai trong số chúng ta chưa từng trải qua những đêm trắng ôn bài, những ngày tháng căng thẳng với lịch học dày đặc mà cảm xúc thì trống rỗng?
Vì không tìm thấy niềm vui, ý nghĩa của những nỗ lực mình đã bỏ ra.
Ai trong số chúng ta chưa từng cảm thấy bị một áp lực vô hình tổng hòa của những ánh mắt lo lắng hay lời nói nặng nhẹ của cha mẹ?
Những lời nhắc nhở dục dã của thầy cô, của ngồn ngộn những kiến thức sách vở chưa thể thẩm thấu, đè nén đến nghẹt thở, ăn không ngon, ngủ không yên.
Đa phần chúng ta cố gắng tự giải tỏa bằng nhiều cách, tìm đến những sở thích có thể khiến mình thấy cuộc đời có ý nghĩa hơn.
Chat với bạn thân hoặc đơn giản là dằn lòng nén xuống những xúc cảm tiêu cực, tự nhủ rồi tất cả sẽ qua và cuộc đời sẽ nở hoa khi ta đỗ đạt như những người quan tâm đến mình đang kỳ vọng.
Nhưng không phải ai cũng may mắn vượt qua được và hai học sinh tại Hà Nội và Bắc Ninh vừa chọn như một lối thoát nằm trong số đó.
Không giống như người lớn, cả thế giới của Tiên chỉ xoay quanh ba trụ cột chính: gia đình, bạn bè và thầy cô.
Cuộc sống học đường không hề nhẹ nhàng như nhiều phụ huynh suy nghĩ rằng.
Chỉ có ăn với học mà cũng không nên thân.
Chương trình học hơn chục môn thêm ảnh hưởng của dịch bệnh, thử thách việc tiếp thu kiến thức, áp lực điểm số, quan hệ với bạn bè.
Khi trở về nhà, Tin mong muốn tìm một nơi để giải tỏa, tìm thấy những phút giây cân bằng sau một ngày mệt mỏi.
Vậy nhưng sự thiếu thấu hiểu khiến những áp lực càng thêm trầm trọng.
Người lớn đôi khi quên mất mình từng là trẻ con, và nếu nhớ thì thử thách tuổi dậy thì đặt ra cho mỗi thế hệ không giống nhau.
Những chuyện trẻ con tự giải quyết với nhau.
Có thế mà cũng khóc. Với người lớn có thể không xi nhe gì, nhưng đối với teen, đó có thể là những biến cố mà nếu không được lắng nghe.
Thấu hiểu kịp thời sẽ dẫn tới dồn nén, tích tụ cảm xúc tiêu cực.
Sau những câu chuyện đau xót này, người lớn hẳn đã rút ra rất nhiều điều.
Như là lần tới khi thấy đứa con ngoan trò giỏi nhà mình bỗng trở nên lầm lì, ăn nói cộc lốc, học hành sa sút chán nản.
Bố mẹ sẽ hạ cái tôi của mình xuống để trò chuyện với con thay vì vội trách mắng.
Một lời nói quan tâm đơn giản chưa bao giờ là thừa thãi.
Mặt khác có thể là thần chú chữa lành cho những khủng hoảng tuổi teen.
Đã quá muộn để làm gì cho em, nhưng không quá muộn để tỉnh táo.
Và không làm một gia đình giữa bi kịch lại thêm rối loạn, khủng hoảng.
Những phân tích, chia sẻ, rút ra bài học, mong đừng làm tổn thương hay nặng nề thêm cho gia đình.
Dù đang đau lòng và bàng hoàng đến đâu, mình chỉ nghĩ gia đình của em đang là những người bàng hoàng nhất, đau khổ nhất.
Thưa quý vị, câu chuyện này làm tôi nhớ đến câu nói của Dumbledore trong Harry Potter.
Haria đừng tội nghiệp cho người chết, tội nghiệp những người còn sống ấy.
Sau tất cả, rút ra bài học cho chính mình để yêu thương đúng cách mới là điều ý nghĩa nhất chúng ta có thể làm.
Và xin ngừng chia sẻ bức thư và hình ảnh đau lòng về sự việc này.
Hãy để cho người cha người mẹ của nạn nhân được sống yên bình trong quãng đời còn lại.
Đối với họ, sự ra đi đột ngột của con trai đã là quá đủ.